Kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai, mưa tiếp tục xảy ra trên diện rộng ở các tỉnh Bắc Bộ với nhiều nơi có mưa vừa, mưa to và rông.
Tại Đông Bắc Bộ, các tỉnh Hà Giang, Tuyên Quang, Hòa Bình, Phú Thọ, lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 250 mm, nhiệt độ cao nhất là 26 đến 29 độ.
Nhận định sang ngày 25 và ngày 26, mưa vẫn còn xảy ra trên diện rộng nhưng cường độ mưa có xuống giảm dần.
Tuy nhiên, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi Bắc Bộ còn rất cao, nhiệt độ tăng lên mức cao nhất là 27 ba mươi độ.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rông diện rộng nhiều nơi trong ngày mai.
Riêng các tỉnh Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, lượng mưa lớn đạt tới 100 đến 200 mm, có nơi trên 250 mm. Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 26 đến 29 độ.
Sang ngày 25 và ngày 26, mưa giảm hơn, nhiệt độ tăng nhẹ khoảng 1 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, dự báo từ nay đến ngày 26, khu vực này tiếp tục có mưa rào và dông, nhưng lượng mưa giảm bớt với thời gian mưa.
Chủ yếu là về chiều tối, đêm và sáng. Nhiệt độ cao nhất trưa chiều trên khu vực giao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, 3 ngày tới có nắng gián đoạn, chiều tối có mưa rào rải rác, nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 30 đến 33 độ.
các tỉnh từ đà nẵng đến thừa thiên huế sự báo từ nay đến ngày hai mươi sáu khu vực này tiếp tục có mưa rào giải rác nhiệt độ cao nhất chưa chiều trên khu vực giao động trong khoảng từ ba mươi ba mươi ba độ
các tỉnh từ đà nẵng đến thừa thiên huế sự báo từ nay đến ngày hai mươi sáu khu vực này tiếp tục có mưa rào giải rác nhiệt độ cao nhất phổ biến từ ba mươi ba mươi ba độ